các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện nay, dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, các ca cộng đồng xuất hiện hầu hết ở các địa phương.
Nguy hiểm hơn, nếu biến thể Omicron được phát hiện, xâm nhập vào nước ta thời gian tới thì hậu quả sẽ rất khó lường.
Vì thế không thể chủ quan lơ là vì nguy cơ cao hệ thống y tế quá tải khi người nhiễm bệnh tăng cao.
Bên cạnh đó, nước ta vừa mới trải qua đợt dịch thiệt hại rất nặng nề cả về người và nguồn lực, của cải vật chất.
Nên tổ chức bắn pháo hoa năm nay dù được xã hội hóa cũng không hợp lý.
Ngoài ra, việc tổ chức bắn pháo hoa chắc chắn sẽ dẫn đến tụ tập đông người.
Khi đó dịch bệnh rất dễ lây lan nhanh ra diện rộng, số người mắc sẽ tăng lên nhiều lần.
Vì hầu như địa phương nào cũng phát hiện F cộng đồng và nhiều trường hợp chưa rõ nguồn lây.
Các địa phương không nên tổ chức bắn pháo hoa dịp đón năm mới 2022 và Tết Nguyên đán 2022.
Mà tập trung nguồn lực vào những việc cụ thể thiết thực hơn.
Theo đó, cần thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội, chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Nhất là các gia đình chính sách, người có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Công nhân, người lao động làm việc tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, cụm công nghiệp.
Bảo đảm mọi nhà mọi người đều được vui xuân đón Tết.
Trong hoàn cảnh dịch bệnh chưa thuyên giảm thì tập trung nguồn lực thực hiện các nhiệm vụ cấp bách cần thiết là hợp lý hơn.
Việc tổ chức các hoạt động chào mừng năm mới, Tết Nguyên đán quan trọng là trang trọng.
Tạo được khí thế vui tươi phấn khởi trong nhân dân bằng nhiều hoạt động như trang trí đường xá, chợ hoa.
Các chương trình nghệ thuật phù hợp chứ không chỉ là bắn pháo hoa.
Theo ý kiến của Thạc sĩ Phạm Văn Trung, các địa phương nên cân nhắc và tuân thủ nguyên tắc chưa kiểm soát được dịch.
Thì chưa nên tính chuyện bắn pháo hoa.
Điều này vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch hiệu quả, đồng thời có thể tập trung các nguồn lực hiện có.
Cho an sinh xã hội, chăm lo đời sống cho người dân được tốt hơn.
Trong chỉ thị số 11 của Ban Bí thư cũng nêu rằng phát huy truyền thống đại đoàn kết.
Tinh thần tương thân tương ái của dân tộc, thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội.
Chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Quan tâm chăm lo cho các gia đình chính sách, người có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Hộ nghèo, đồng bào các địa phương bị thiệt hại do thiên tai dịch bệnh, vùng sâu vùng xa, biên giới.
Hải đảo, miền núi, vùng dân tộc thiểu số, công nhân, người lao động làm việc tại các khu công nghiệp.
Khu chế xuất, cụm công nghiệp. Đặc biệt chăm lo thăm hỏi các gia đình có người thân.
Trẻ em có cha mẹ mất do dịch COVID-19, bảo đảm mọi nhà mọi người đều được vui xuân đón Tết.
Tổ chức tốt việc thăm hỏi, chúc Tết thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, gia đình có công với nước.
Cán bộ lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng, nhân sĩ, trí thức, văn nghệ sĩ.
Chức sắc tôn giáo tiêu biểu, các đơn vị lực lượng vũ trang, lực lượng đang ở tuyến đầu chống dịch.
Và các lực lượng làm nhiệm vụ trong những ngày Tết, nhất là ở biên giới, hải đảo, vùng khó khăn.
Khu cách ly, điều trị tập trung, địa bàn phức tạp về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Về việc bắn pháo hoa vào đêm giao thừa, không phải nơi nào cũng tổ chức bắn pháo hoa vì tình hình dịch căng thẳng.
Vậy các tỉnh thành trên cả nước tổ chức đón năm mới như thế nào? Xin mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu.
Tại Hà Nội, theo kế hoạch tổ chức Tết Nhâm Dần 2022 của thành phố Hà Nội để phục vụ nhân dân đón Tết.
Đảm bảo an toàn tiết kiệm và phòng chống dịch, Bộ Tư lệnh Thủ đô được giao chủ trì tham mưu phương án.
Tổ chức bắn pháo hoa tại một điểm, công viên Thống Nhất và truyền hình trực tiếp, kinh phí từ nguồn xã hội hóa.
Ủy ban dân thành phố xây dựng phương án bắn pháo hoa tại một điểm duy nhất là công viên Thống Nhất.
và truyền hình trực tiếp phục vụ nhân dân đón Tết Nguyên đán 2022.
Đây là năm thứ hai liên tiếp Hà Nội tổ chức bắn pháo hoa tại một điểm trong bối cảnh dịch COVID-19 phức tạp.
Dịp giao thừa những năm trước đó, thành phố đều tổ chức bắn pháo hoa tại tất cả 30 quận, huyện, thị xã.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, ngoài chương trình Countdown ở trung tâm thành phố, các địa phương như quận 12.
Tân Phú, Bình Tân, huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi, Nhà Bè và Cần Giờ vào đêm ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Và ngày 1 tháng 1 năm 2022 sẽ có các chương trình biểu diễn nghệ thuật chào mừng năm mới.
Bên cạnh đó, thành phố cũng tổ chức các hoạt động thể thao đón chào năm mới 2022 như giải marathon.
Tp hcm lần thứ 9 năm 2022 tại quận 7, giải đua xe đạp phong trào đón chào năm mới năm 2022 trên tuyến đường Mai Chí Thọ.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh Văn phòng Sở Y tế Tp hcm cho biết, ngày 23 tháng 12.
Thành phố sẽ có thông tin chính thức về các sự kiện chào đón năm mới 2022 được phép diễn ra.
Tuy nhiên, tiêu chí an toàn cho người dân luôn được đặt lên hàng đầu.
Các sự kiện nếu diễn ra.
Sẽ bàn bạc kỹ lưỡng, thống nhất giữa Sở Y tế, Sở Văn hóa Thể thao và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng trường Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng.
Nên hạn chế tối đa những sự kiện tập trung đông người.
Theo ông Dũng, nếu thành phố đã chủ trương tổ chức thì phải có những biện pháp phòng dịch chặt chẽ.
Hiện thành phố chưa có quyết định về việc bắn pháo hoa chào đón năm mới.
Tuy nhiên, theo ông Dũng, thời điểm này không thích hợp để tổ chức.
Ông cho rằng tình hình dịch ở thành phố cũng như các tỉnh thành vẫn còn căng thẳng.
Và nguy cơ xuất hiện của biến chủng Omicron cũng rất đáng lo ngại.
Ông Dũng khuyến cáo các bậc phụ huynh không nên cho trẻ em tham gia xem pháo hoa.
Và các sự kiện đông người vì nhiều trẻ vẫn chưa được tiêm vaccine, nguy cơ nhiễm bệnh rất cao.
Tỉnh Bình Dương cho biết để người dân, nhất là công nhân lao động xa quê đón Tết Nguyên đán ấm áp, vui vẻ nơi đất khách.
Bình Dương đã lên kế hoạch tổ chức các sự kiện văn hóa văn nghệ.
Ngoài ra, nếu dịch bệnh được kiểm soát tốt, địa phương này sẽ bắn pháo hoa dịp Tết Nguyên đán 2024.
Tỉnh Bạc Liêu thì xây dựng hai phương án bắn pháo hoa vào ngày 31 tháng 1 năm 2021.
Hai nhằm vào ngày 29 tháng Chạp âm lịch để mừng xuân Nhâm Dần.
Dự kiến phương án 1, trường hợp tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh được kiểm soát.
Sẽ tổ chức bắn pháo hoa tại 7 huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Hoặc chỉ bắn pháo hoa tại thành phố Bạc Liêu.
Phương án 2, trường hợp tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Sẽ không tổ chức bắn pháo hoa đón giao thừa Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Còn tại Cần Thơ, theo kế hoạch, thành phố dự kiến sẽ tổ chức bắn pháo hoa nghệ thuật đêm giao thừa.
Tại khu nhà hàng Hoa Sứ, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Việc bắn pháo hoa do Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố chủ trì cùng với các đơn vị khác có liên quan.
Như vậy, Hà Nội dự kiến sẽ bắn pháo hoa tại một điểm duy nhất trên cả địa bàn thành phố.
Là tại công viên Thống Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh thì chưa có kế hoạch về chuyện bắn pháo hoa đêm giao thừa.
Các tỉnh Bạc Liêu, Cần Thơ cũng đang lên phương án tùy theo tình hình dịch.
Quý vị thân mến, mặc dù trải qua một năm khó khăn như thế nào.
Thì mọi người dân Việt Nam đều mong muốn được đón một cái Tết yên bình hạnh phúc.
Vì tình hình dịch phức tạp, việc bắn pháo hoa có thể hạn chế.
Tuy nhiên, quý vị cũng đừng lấy làm buồn.
Vì không khí Tết vẫn luôn hiện hữu qua những gì thân thuộc nhất ở xung quanh chúng ta.
Mong quý vị có một mùa Tết an lành, mạnh khỏe, đón một năm mới an khang thịnh vượng.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.
Nếu yêu thích chương trình, quý vị hãy like, subscribe và bật chuông thông báo.
Để không bỏ lỡ những thông tin thú vị.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.